Theo số liệu Tổng cục Hải quan vừa công bố, nửa đầu tháng 12, kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đạt hơn 25 tỷ đô la Mỹ.
Qua đó nâng kim ngạch tính từ đầu năm lên hơn 515 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, kim ngạch xuất khẩu đạt gần 12,3 tỷ đô la Mỹ, trong đó có 4 nhóm hàng đạt kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ trở lên.
Gồm điện thoại và linh kiện, máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, dệt may, máy móc thiết bị.
Ở chiều nhập khẩu đạt kim ngạch gần 13,2 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, đến trung tuần tháng 12, quy mô kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đạt hơn 515 tỷ đô la Mỹ.
Xấp xỉ con số 517,26 tỷ đô la Mỹ của cả năm 2022.